Sau 45 ngày ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện bắt giữ hàng chục.
Vụ vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép, vận động nhân dân giao nộp nhiều tài sản.
Sản phẩm pháo tự chế và nguyên liệu sản xuất pháo nổ.
Trong đó phát hiện 33 vụ, 38 đối tượng vi phạm các quy định pháp luật về pháo.
Thu giữ trên 465 kg pháo các loại, đã khởi tố 15 vụ 18 bị can. Đến nay 100% các xã.
Phường thị trấn trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức cho nhân dân ký cam kết chấp hành nghiêm.
Các quy định về quản lý sử dụng pháo. Từ nay đến Tết Nguyên đán, lực lượng công an các cấp.
Tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Quy định pháp luật liên quan đến pháo, triển khai hiệu quả các biện pháp để đấu tranh với các hành vi.
Vi phạm pháp luật về pháo nhằm đảm bảo an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và.
Cục Quản lý Thị trường Bình Định bắt quả tang hai xe ô tô vận chuyển khoảng 44 tấn đường cát trắng.
Có nguồn gốc từ Thái Lan, không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó vào rạng sáng ngày 24 tháng 1, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh Bình Định đã tiến hành dừng kiểm tra hai xe ô tô tải.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam do tài xế Nguyễn Quốc Tuấn, 28 tuổi và Nguyễn Trung Toàn, 26 tuổi.
Cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện gần 900 bao tải đường cát trắng, tổng trọng lượng là khoảng 44 tấn.
Có nguồn gốc từ Thái Lan. Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển than không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng phát hiện và xử lý.
Ngày 23 tháng 1 tại khu vực luồng hàng sông Đá Bạch, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác cơ động của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố đã kiểm tra phương tiện vỏ sắt.
Biển kiểm soát là HP 4158 có trọng tải là trên 1.700 tấn, công suất máy là 620 mã lực.
Trên phương tiện có 4 người do ông Nguyễn Văn Thụ trú tại tỉnh Hưng Yên làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khoảng 1.200 tấn than cám.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Một thuyền viên làm việc trên phương tiện không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Hiện Bộ đội Biên phòng Hải Phòng đã chỉ đạo lực lượng chức năng tiến hành tạm giữ phương tiện, hàng hóa.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Trạng Nguyên Nhí là sân chơi kiến thức do Đài Truyền hình Việt Nam thực hiện dành cho các em nhỏ từ lớp 2 đến lớp 4.
Sau 3 mùa giải thì chương trình đã trở thành điểm hẹn yêu thích của nhiều khán giả nhí và các bậc phụ huynh.
Tuy nhiên, thời gian qua, một số tài khoản mạng xã hội đã có hành vi lợi dụng.
Danh nghĩa, giả mạo thương hiệu của Đài Truyền hình Việt Nam để đăng tải thông tin tuyển sinh cho chương trình Trạng Nguyên Nhí năm 2000.
Những hình ảnh, thông tin do các đối tượng này đưa ra được thiết kế tinh vi.
Khiến nhiều khán giả và bậc phụ huynh dễ dàng tin tưởng và bị mắc lừa.
Vị phụ huynh này muốn tìm hiểu thông tin về cuộc thi cũng bị nhầm lẫn vì trang web lừa đảo này.
Cũng có nhận được cái sự trao đổi của bên.
Bên cũng xưng là bên ban tổ chức chương trình ấy.
Và cũng có yêu cầu là phải nộp cái phí tiền triệu.
Nên là tôi thấy nó cũng khá là lăn tăn.
Sau đấy thì tôi cũng có tìm hiểu lại.
Nhận thấy là đây là cũng không phải là cái thông tin chính thức.
Sau khi mà tôi có cái kiểm chứng thì bên tự nhận là ban tổ chức.
Thì đã khóa tài khoản và khóa thông tin.
Không liên lạc với tôi nữa.
Hành vi vi phạm pháp luật này không chỉ gây thiệt hại cho khán giả.
Mà còn tổn hại tới uy tín của Đài Truyền hình Việt Nam.
Tạo tác động không tốt đến các nhà đầu tư.
Theo đại diện ban tổ chức cuộc thi Trạng Nguyên Nhí khẳng định.
Đây là format VTV3 xây dựng và sản xuất.
Hiện chương trình chưa có kế hoạch thực hiện mùa năm 2024.
Nhưng đang tràn lan các page mạo danh mời gọi tham gia mùa mới.
Chúng tôi cũng đã có cái thông tin chính thức rằng là ít nhất là với Trạng Nguyên Nhí.
Là chưa có kế hoạch tổ chức năm 20.
Chúng tôi muốn khẳng định rằng là VTV không sản xuất bất cứ chương trình nào.
Mà đòi hỏi khán giả, người tham gia phải đóng góp về vật chất.
Mọi người chỉ có đóng góp về tinh thần, về năng lực, về khả năng của mình.
Hoặc là về sự nhiệt tình của mình thôi.
Chứ chương trình các chương trình của VTV, bất cứ chương trình nào.
Không yêu cầu người tham gia phải đóng tiền.
Thế nên là chúng tôi muốn nhân đây chúng tôi cũng muốn chia sẻ nữa là.

Chúng ta thấy có cái mời đóng tiền bằng bất cứ hình thức nào.
Thì có thể khẳng định là 99,9% là đấy là lừa đảo.
Không chỉ là mời tham gia có đóng phí.
Những kẻ xấu đã có hành vi mời người tham gia chương trình đầu tư tổ chức.
Qua thông tin khán giả gửi về thắc mắc.
Đại diện kênh VTV3 cho biết đã có người chuyển khoản tới 1,7 tỷ đồng.
Ban tổ chức chưa kiểm chứng được sự việc.
Nhưng rõ ràng từ các trang giả mạo để mời gọi tuyển sinh.
Mời tham gia chương trình.
Của VTV đang thực sự là mối nguy hiểm.
Không chỉ với túi tiền của các phụ huynh và nhà đầu tư.
Mà còn tới tinh thần của các em nhỏ.
Và ảnh hưởng uy tín của chương trình nói riêng, của VTV nói chung.
Không chỉ Trạng Nguyên Nhí rồi chiến sĩ nhí.
Rồi ca sĩ nhí, người mẫu nhí.
Tức là họ đang khá là tập trung vào các cái đối tượng phụ huynh và có con nhỏ.
Xin khẳng định là tất cả các cái chương trình mà VTV sản xuất.
Thì đều có cái thông báo chính thức ở những cái nền tảng chính thức của đài.
Việt Nam. Ví dụ như trên báo chí thì sẽ có tạp chí VTV Time.
Trên sóng truyền hình thì đương nhiên rồi.
Còn trên đặc biệt chúng tôi muốn nhấn mạnh là trên các nền tảng mạng xã hội.
Thì quý vị khán giả, ví dụ như với cụ thể với trường hợp của Trạng Nguyên Nhí.
Của chúng tôi là chiến sĩ nhí, vân vân.
Thì sẽ chỉ có những cái thông tin chính thức trên trang fanpage của VTV3 có tích xanh.
Thời gian qua, các nhóm đối tượng đã sử dụng hình ảnh của Đài Truyền hình Việt Nam.
Để lừa đảo.
Thủ đoạn của các nhóm đối tượng là thường tìm kiếm người chơi cho các chương trình giải trí.
Chúng còn cắt ghép giả mạo nhiều văn bản có chữ ký của người đứng đầu.
Cùng logo của VTV để tạo lòng tin.
Bằng rất nhiều hình thức, các đối tượng lừa đảo trực tuyến thường xuyên thay đổi chiêu trò.
Nên người dân cần tỉnh táo, tìm hiểu thật kỹ để tránh sập bẫy lừa đảo.
Khuyến cáo người dân cảnh giác khi thấy có những yêu cầu chia sẻ.
Nhấn like, làm nhiệm vụ, hưởng hoa hồng trên mạng xã hội. Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, lo ngại trước diễn biến khó lường của thị trường xăng dầu thế giới, Bộ Công Thương đã ban hành chỉ thị số 01 và tập trung thực hiện các giải.
Người dân tham gia giao thông trong mọi lúc mọi nơi, bất kể ngày hay đêm.
Những ngày Tết, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Chính vì lẽ đó, việc sử dụng xăng dầu cũng sẽ tăng.
Hiện nay thì giá xăng dầu thì người dân cũng muốn là đề nghị là để cho nó ổn định giá xăng để cho nhân dân đi trong dịp Tết này cho nó được thuận tiện. Cũng sắp Tết đến nơi rồi thì phải đi lại nhiều, xăng dầu thì người dân muốn là lúc nào cũng đầy đủ xăng dầu.
Để cho mọi người đi chợ cho nó không bị thiếu xăng dầu cho nó đỡ vất vả.
Hiện Bộ Công Thương yêu cầu các đầu mối xăng dầu.
Tuyệt đối không để gián đoạn nguồn cung xăng dầu trong hệ thống kinh doanh.
Trong mọi tình huống, phải cung cấp đủ cho cửa hàng bán lẻ.
Thuộc hệ thống phân phối của doanh nghiệp để duy trì hoạt động bán hàng thường xuyên.
Bố trí đủ nhân lực, tổ chức trực hoặc tăng ca.
Duy trì hoạt động bán hàng liên tục cho thị trường.
Nhất là trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán năm 2024. Đặc biệt là những cái thành phố lớn.
Chí Minh, Đà Nẵng, rồi Bình Dương, vân vân thì đã có cái sự chuẩn bị sẵn sàng những cái mặt hàng tiêu dùng trong cái dịp Tết. Và với các cái mặt hàng mà thiết yếu thì các cái sở công thương cũng đã có những cái yêu cầu các cái doanh nghiệp chuẩn bị sẵn sàng những cái hàng hóa.
Vì thế cho nên chúng tôi cho rằng trong cái dịp Tết Dương lịch cũng như Tết Nguyên Đán tới thì.
Các cái mặt hàng hóa về cơ bản là giá nó cũng tương đối bình ổn.
Trong mọi tình huống, không được để thiếu nguồn cung xăng dầu.
Không được để đứt gãy, kể cả là cục bộ.
Từ đó giúp người dân yên tâm đón Tết cũng như làm ổn định thị trường trong nước.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Trong tháng đầu tiên của năm 2024, xuất khẩu trái cây sang thị trường Trung Quốc tăng khoảng 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, trung bình mỗi ngày tỉnh Lạng Sơn tiếp nhận khoảng 500 xe hàng.
Chủ yếu là trái cây tươi xuất khẩu sang thị trường 1,4 tỷ dân.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, nhờ các cửa khẩu rút ngắn thời gian thông quan.
Nên không có tình trạng ùn ứ xe hàng xuất khẩu.
Đồng thời, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Cũng thực hiện nhanh quy trình kiểm dịch thực vật đối với các lô hàng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Đến thời điểm này thì Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 đã rất cận kề rồi.
Lúc này thì các sản phẩm phục vụ Tết đã ngập tràn khắp các thị trường như là chợ, siêu thị.
Ngoài những mặt hàng nhu yếu phẩm thông thường.
Các loại hoa quả, cây cảnh mới lạ thu hút được nhiều sự quan tâm của người tiêu dùng.
Ông Lương Văn Phương là một trong những hộ có diện tích trồng bưởi đỏ lớn của xã Tráng Việt.
Bưởi đỏ Đông Cao được chia làm hai loại, bưởi bánh men và bưởi trái nũ.
Được ép khuôn, tạo hình hai chữ tài lộc ngay từ khi quả còn non.
Những trái bưởi đỏ cháy nũm có thành cao, được ép khuôn tạo hình khuôn giọt nước.
Còn bưởi đỏ bánh men với hình thù dẹt tròn được ép tạo hình thỏi vàng.
Đặc điểm cái giống bưởi đỏ của chúng tôi thì có tuổi đời và trên 60 năm nay rồi.
Nó ra quả thì cái trái bưởi có cũng mang cái màu xanh như các cái giống bưởi khác.
Nhưng đặc thù thứ hai là sau khi hết Tết gọi là Trung thu của các cháu đấy.
Thì quả bưởi thì nó chuyển sang màu vàng.
Từ tháng 9 đến tháng 10 thì cái quả bưởi nó chuyển sang màu đỏ, nó rất là đẹp.
Nhiều năm nay tại thôn Đông Cao, người dân dần chuyển sang trồng bưởi đỏ.
Vào những ngày cận Tết, người dân và thương lái đổ về đây thu mua nhiều.
Khiến bưởi đỏ nơi đây luôn trong tình trạng cháy hàng.
Mỗi quả được bán với giá từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng.
Hiện tại thì chúng tôi năm nay có khác biệt là chúng tôi làm cái hình quả bưởi bằng thỏi vàng.
Và trong cái thỏi vàng có cả giọt nước, rồi có cả cái dòng bưởi Hồ Lô.
Cái ba cái đặc điểm này chúng tôi đã áp dụng là khoảng độ một năm nay.
Để sau đó thì đi vào quy trình chuẩn thì sang năm là chúng tôi sẽ xây dựng một cái quy trình.
Để sản xuất tăng chất hàng hóa với số lượng nhiều hơn.
Với các nhà vườn trồng quất ở quận Bắc Tử Liêm.
Những ngày này, nhiều khách đến xem và chọn quất trưng Tết.
Những cây quất bonsai độc đáo ghép vào gốc cần thăng cổ thụ.
Có giá từ vài triệu tới hàng chục triệu đồng như thế này khá hút khách.
Anh Dương Văn Quý là khách hàng quen thuộc tại vườn quất Cần Thăng này.
Giữ thói quen tới vườn vào tháng Chạp để lựa chọn cho mình cây quất cần thăng cho dịp Tết Nguyên đán.
Nó rất ấn tượng mà nó mang cái tính chất bonsai mà tiểu cảnh để ở văn phòng.
Cơ quan hoặc là một để trong cái phòng khách gia đình nó cũng rất là phù hợp.
Tùy theo kích cỡ mà người chủ vườn sẽ phải mất khoảng 2 đến 3 năm để hoàn thành các công đoạn.
Từ mua phôi, ghép cây đến tạo thế trước khi đem bán quất ra thị trường.
Giá của một cây quất cần thăng như thế này giao động từ 2 triệu cho tới 60 triệu đồng.
Phải đẹp, có củ, biếu. Hai nữa là.
Lá cần thăng phô lên được những cái ngọn cần thăng như này, nó khác ở chỗ đấy.
Chăm sóc được thì quả nó to, lá nó to, xanh, đẹp.
Khách khẳng định rằng là họ chơi quen rồi, họ quay sang quất kia họ không chịu được.
Nó bền lắm, chơi đến tháng 9 tháng 10 nó vẫn đẹp, không sao cả.
Cần thăng được ghép với quất cảnh cộng với quy trình chăm sóc đặc biệt sẽ cho quả mọng.
Chín vàng, lộc biếc và hoa thơm biểu trưng cho cái Tết ấm no, sum vầy.
Ý nghĩa cần cù thăng tiến cũng khiến nhiều người mong muốn sở hữu một cây quất ghép cần thăng trong năm mới.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, năm
Dù kinh tế còn nhiều khó khăn, các trường đại học cao đẳng và phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn nỗ lực bằng nhiều cách.
Để chăm lo Tết Giáp Thìn năm 2024 cho đội ngũ cán bộ giảng viên, giáo viên, người lao động.
Ghi nhận chung từ các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Mức chi hỗ trợ Tết Nguyên đán 2024 cho đội ngũ cán bộ, giáo viên, người lao động năm nay được duy trì tương đương năm ngoái.
Đại diện các đơn vị cho biết, ngành giáo dục không có quy định thưởng Tết hay lương tháng 13 cho giáo viên, người lao động như ở khối doanh nghiệp.
Hàng năm sau khi tổng kết các khoản thu chi, trường học sẽ chi thu nhập tăng thêm cho đội ngũ từ nguồn kết dư của đơn vị.
Nên mức hỗ trợ Tết giữa các trường không giống nhau.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã ký quyết định 17.
Trên QĐ-TTg ngày 29 tháng 12 năm 2023, phê duyệt chiến lược phát triển thị trường chứng khoán đến năm 2030.
Theo đó, chiến lược đã đưa ra mục tiêu và định hướng chung để phát triển thị trường chứng khoán Việt Nam đến năm 2030.
Là kiến tạo một thị trường phát triển ổn định, an toàn, lành mạnh, hiệu quả, bền vững và hội nhập.
Nâng cao khả năng chống chịu rủi ro, có cơ cấu hợp lý giữa các cấu phần thị trường.
Trở thành kênh huy động vốn trung và.
Dài hạn quan trọng, chủ yếu cho nền kinh tế, duy trì tăng trưởng về quy mô.
Chú trọng nâng cao chất lượng, phát triển các công cụ tài chính xanh, tài chính bền vững.
Đẩy mạnh công tác chuyển đổi số trong lĩnh vực chứng khoán, xây dựng hệ thống quản lý.
Giám sát thị trường gắn với ứng dụng công nghệ thông tin hiện đại, tăng cường liên kết và hội nhập quốc tế.
Từng bước thu hẹp về khoảng cách phát triển giữa thị trường chứng khoán Việt Nam.
So với thị trường chứng khoán các nước phát triển.
Để thực hiện các mục tiêu chung này, chiến lược cũng đưa ra các mục tiêu rất cụ thể về quy mô vốn.
Số lượng tài khoản cũng như nâng cao chất lượng thị trường, tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế.
Làng đúc lưu đồng An Hội, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh hình thành từ cuối thế kỷ 19 đến nay.
Nổi danh với nhiều bộ lưu cực kỳ tinh xảo, trải qua hơn trăm năm tồn tại.
Dù làng nghề đang bị mai một đi nhiều.
Nhưng không khí ở làng đúc lư đồng An Hội vẫn diễn ra như nhịp điệu của thường ngày.
Và có chút tấp nập bộn bề hơn khi vào mùa Tết.
Nàng Xuân đang gõ cửa.
Những ngày giáp Tết ở thành phố Hồ Chí Minh rộn ràng và náo nức lạ thường.
Giữa vô vàn thanh âm của dòng người tấp nập xuôi ngược.
Đang soi bóng trên dòng sông Sài Gòn thơ mộng.
Chúng tôi đã tìm đến làng đúc lư đồng An Hội, phường 12, quận Gò Vấp.
Nằm trong một con đường không quá sầm uất của.
Làng đúc lư đồng này được hình thành từ cuối thế kỷ 19.
Và được biết đến với những bộ lư đồng cực kỳ tinh xảo.
Trải qua hơn trăm năm tồn tại, dù bị mai một đi.
Nhưng nhiều nghệ nhân vẫn đau đáu giữ nghề.
Mình làm sao mình phải yêu nghề.
Gìn giữ lại cái làng nghề đúc đồng của mình.
Không khí ở làng đúc lư đồng bộn bề hơn khi vào mùa giáp Tết.
Lò đỏ lửa là nghề vẫn còn.
Đó chính là niềm vui của những nghệ.
Nhân, những người thợ đồng An Hội.
Làm nghề này thì lúc trầm lúc bổng mà.
Mà thường thường á là vào mùa Tết á, dịp.
Này nè, dịp này là nhộn nhịp vui nhất.
Theo một số nghệ nhân.
Bí quyết trong nghề chủ yếu nằm ở khâu pha chế đồng.
Và dù các công đoạn của việc đúc lư đồng đều quan trọng như nhau.
Nhưng hồn cốt để tạo nên bộ lư đồng là giai đoạn đổ đồng.
Việc đổ đồng thường diễn ra lúc 1 giờ sáng.
Để phù hợp với một số điều kiện sản xuất của làng nghề này. Ngày hôm nay ngày đổ đồng là cái công đoạn quan trọng nhất của cái bộ lư. Bộ lư mà muốn thành đạt công là.
Những bộ khuôn sau khi hoàn thành được chất vào lò nung.
Sau 4 tiếng nung, sáp trong khuôn chảy ra hết.
Và khuôn chính thì người thợ sẽ đổ đồng.
Đã được pha chế theo bí quyết vào.
Ba giờ sáng, những bộ khuôn đồng đã thành hình.
Và lúc ấy.
Những người thợ ướt đẫm mồ hôi.
mới ngơi tay để kết thúc một ngày làm việc.
Cực lắm nhưng mà vui.
Vui vì làng nghề còn giữ được lửa.
Vui vì ngày mai.
Những bộ lư đồng được ra đời.
và được thờ ở các cơ sở đền chùa miếu mạo.
Hay trên ban thờ gia tiên của nhiều gia đình.
Trên đất Việt thân yêu.
Sau thành công ở giai đoạn 1.
Không gian trưng bày Thiên đường Tây Nguyên.
Gia Lai trưng bày hơn 30.000 hiện vật các dân tộc ở Tây Nguyên.
Ở quảng trường Đại đoàn kết thành phố Pleiku, Gia Lai.
Tiếp tục bước sang giai đoạn hai.
Bổ sung thêm nhiều hiện vật lạ độc đáo.
Hoạt động trưng bày này do Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạng Việt Mốt.
Nhà nghiên cứu Đặng Minh Tâm tổ chức.
Diễn ra trong một năm và kết thúc vào cuối năm 2025.
Hoạt động nhằm giới thiệu, quảng bá nét đặc sắc.
Các cổ vật của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Đồng thời khẳng định hành động mạnh mẽ của địa phương.
Trong thực hiện công tác bảo tồn di sản văn hóa với UNESCO.
Không gian trưng bày như một bảo tàng mở phục vụ hoàn toàn miễn phí.
Để người dân và du khách có cơ hội tìm hiểu các hiện vật.
Gắn với đời sống của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Đây sẽ là điểm đến hấp dẫn của du khách và nhân dân.
Khi đến với không gian Tây Nguyên ngay giữa lòng phố núi Pleiku.
Đợt bổ sung này có thêm hai căn nhà đặc trưng cho hai nhóm dân tộc.
Ở cực Nam Tây Nguyên là nhà dài Ê Đê.
Tỉnh Đắk Lắc và nhà của người Cơ Ho, tỉnh Lâm Đồng.
Góp phần hoàn thiện 5 ngôi nhà đặc trưng cho 5 nhóm dân tộc điển hình ở Tây Nguyên.
Đồng thời, bổ sung hơn 100 tượng gỗ cùng nhiều chục bộ tượng cây.
Báo cáo tài chính năm 2023 vừa công bố cho thấy công viên nước Đầm Sen vừa trải qua.
Năm kinh doanh thuận lợi khi cả doanh thu và lợi nhuận đều tăng cao.
Công ty cổ phần công viên nước Đầm Sen vừa công bố báo cáo tài chính hợp nhất năm 2023.
Đã kiểm toán. Con số đưa ra cho thấy Đầm Sen vừa trải qua quãng thời gian kinh doanh thuận lợi khi.
Cả doanh thu và lợi nhuận đều tăng, đạt kỷ lục nhiều năm trở lại đây. Cụ thể, doanh thu thuần.
Cả năm 2023 của Đầm Sen đạt gần 249 tỷ đồng, tăng 7% so với năm trước. Tính trung bình mỗi ngày.
Công viên nước Đầm Sen thu về gần 700 triệu đồng. Trong đó, doanh thu hoạt động tài chính tăng 59.
Lên hơn 23 tỷ đồng. Trong năm vừa qua, công viên nước Đầm Sen không vay nợ ngân hàng nên không phát sinh.
Chi phí lãi vay. Nhờ vậy, dù chi phí bán hàng hay quản lý doanh nghiệp tăng, Đầm Sen vẫn báo lãi sau thuế.
Tỷ đồng, tăng 5%. Theo tài liệu trước kỳ họp Đại hội cổ đông năm 2024, thì năm 2023, công viên.
Đầm Sen đã đón gần 1,24 triệu lượt khách, vượt 3,1% kế hoạch và tăng gần 8% so với cùng kỳ.
Kinh doanh thuận lợi, doanh nghiệp này dự kiến tiếp tục chi trả cổ tức bằng tiền với tỷ lệ 40% và.
Đã tạm ứng đợt 1 năm 2023 tỷ lệ 24%. Năm
Công viên nước Đầm Sen đặt chỉ tiêu doanh thu 240 tỷ đồng và lợi nhuận sau thuế 104 tỷ đồng.
Cả hai đều đi lùi so với năm 2023 trong bối cảnh ngành du lịch được kỳ vọng phục hồi.
Nhưng rủi ro về biến động kinh tế vẫn lớn.
Tổng cục Du lịch Quốc gia vừa tổ chức hội thảo kinh doanh khách sạn hiệu quả bền vững, nhân lực khách.
Sạn những vấn đề thách thức trong thời kỳ số, đại diện các cơ sở lưu trú cùng chuyên gia đã thẳng thắn.
Phân tích các thách thức và đưa ra giải pháp để nâng cao chất lượng, cùng ngành du lịch đạt mục tiêu.
Đón 20 triệu lượt khách quốc tế trong năm 2024. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong năm 2020 và 2021, kinh doanh du lịch khách sạn bị giảm sút mạnh. Từ 2022 đến
Kinh doanh du lịch khách sạn đã và đang từng bước phục hồi, đặc biệt từ tháng 9 năm 2023 đến nay.
Trước ảnh hưởng của dịch Covid-19, đòi.
Các cơ sở lưu trú du lịch phải áp dụng công nghệ mới nhằm tối ưu hóa quy trình làm việc.
Tăng năng suất, lợi nhuận cho doanh nghiệp. Thực tế cho thấy, phần lớn các cơ sở lưu trú, khách sạn.
Hạng 4 sao, 5 sao đã áp dụng công nghệ trong các công đoạn quản lý và phục vụ thời gian qua.
Đã mang lại hiệu quả tốt cho doanh nghiệp.
Thì đúng là từ đầu năm 2023 thì ngành du lịch có đặt cái chỉ tiêu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Khoảng 8 triệu lượt và chỉ sau 9 tháng thôi chúng ta đã vượt qua chỉ tiêu này. Và hiện nay thì đến sau
Tháng 2023 thì cái lượt khách là khoảng 11,2 triệu lượt, là nó được tương đương khoảng là 69% so với cùng kỳ trước.
Dịch. Thì đây là một con số nó khá là tích cực và nguyên nhân nó cũng một phần là nhờ những cái thay.
Đổi tích cực trong chính sách visa là trong áp dụng từ ngày 15 tháng 8. Tuy nhiên là bên cạnh những
Số liệu tích cực đó, chúng ta cần phải nhìn nhận sâu hơn một chút về cái lượng nguồn khách quốc tế đến Việt.
Nam thì hiện nay dẫn đầu thị phần vẫn là khách Hàn Quốc, là cái nhóm khách mà ngân sách cao. Trong khi.
Đó, cái nhóm khách Trung Quốc là cái nhóm mà nguồn cầu chính cho cái phân khúc tầm trung á, thì cái tốc.
Độ quay trở lại chỉ mới đạt khoảng 29% so với cùng kỳ thôi. Nhưng mà nhìn chung thì chúng tôi vẫn đánh
Giá là cái thị trường, đặc biệt là cái sản phẩm mà khách sạn phân khúc cao cấp hạng sang thì vẫn.
Nó hoạt động rất là hiệu quả, tại vì cái lượng nguồn cung nó không có nhiều, ít sự cạnh tranh hơn. Trong khi.
Khi đó thì những cái sản phẩm mà tầm trung thì sẽ phải cần chờ đợi nhiều thời gian hơn để có thể hồi phục lại.
Phiên thảo luận cũng đề cập đến vấn đề làm thế nào để cơ sở lưu trú hiểu sâu về khách hàng hơn.
Trong chiến lược marketing tổng quan hay tổng thể, các chủ khách sạn cũng có thể chuyển dữ liệu khách.
Hàng từ Pay Media, truyền thông trả phí, về Owned Media, truyền thông sở hữu, để lấy được chân dung dữ liệu khách.
Hàng, bởi hiện nay ngành khách sạn chưa thật sự coi trọng việc thu thập dữ liệu khách hàng. Trong khi.
Dữ liệu sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp, khách sạn ít phụ thuộc vào các nền tảng khác.
Bên cạnh thách thức về chuyển đổi số, hội thảo cũng đưa ra bài toán về nhân sự trong bối cảnh.
Du lịch đang có dấu hiệu phục hồi tích cực.
Rất nhiều nhân lực giỏi đã ra đi, họ có những cơ hội mới, họ không quay trở lại. Cái việc đào tạo tiếp.
Tục cái đội ngũ cán bộ quản lý từ cấp cao, cấp trung và cấp trưởng bộ phận là yêu cầu cấp thiết. Cái vấn đề thứ hai.
Đấy là vấn đề số hóa, thực hiện số hóa. Cái này là những cái tập đoàn khách sạn lớn vào Việt Nam từ lâu.
Như là Accor này, Marriott này, Nikko này, Starwood thì cái việc booking từ nước ngoài nó là số hóa, nó thực hiện từ lâu.
Lắm rồi, mấy chục năm nay, nhưng những khách sạn thấp sao từ 3 sao trở xuống, vấn đề số hóa vẫn vô cùng khó khăn.
Có thể thấy, hiện đại hóa quản lý nguồn nhân lực hiện nay là vấn đề then chốt để nâng cao chất lượng.
Trong các doanh nghiệp du lịch nói chung.
Và khách sạn nói riêng để đáp ứng kỳ vọng của khách hàng, thị trường, sản phẩm, công nghệ và dịch vụ.
Xác định được xu thế phát triển giúp cho các bên liên quan nhìn nhận những khoảng trống trong quá trình.
Kinh doanh để đảm bảo sự thích ứng an toàn và đối phó với những thay đổi của môi trường kinh doanh trong thời kỳ mới.
Thì các cơ sở vật chất của chúng ta phải cần thiết phải tiếp tục phải chỉnh trang sau 2 năm đại dịch.
Có rất nhiều cơ sở lưu trú của chúng ta ở những nơi.
Mà khó khăn trong việc đón khách, gần như không mở cửa được. Thứ hai là phải đào tạo được cái nguồn nhân lực.
Để đáp ứng cho nó đúng. Đối với khách sạn 5 sao phải tạo ra được những các cô gái vàng, chàng trai vàng.
Trong cái làng du lịch đó để phục vụ, chứ không thể chúng ta mới đưa ra được cái giải pháp đấy là.
Là đối với khách sạn 5 sao, 4 sao mà chúng ta lại đưa những cái hướng dẫn viên du lịch của các homestay.
Lên nó không phải, nó không đúng, nó không xứng tầm. Đào tạo nguồn nhân lực đáp ứng và phân khúc các thị trường nó ra.
Cũng là những yếu tố mà các cơ sở để kinh doanh khách sạn của chúng ta cần phải tính đến, cần phải suy nghĩ.
Trong thời đại ngày nay, ngành khách sạn đang đối mặt với một thách thức lớn, làm thế nào để duy trì.
Sự cạnh tranh trong bối cảnh môi trường kinh doanh ngày càng trở nên số hóa và đòi hỏi sự bền vững.
Điều đó cho thấy việc tích hợp các giải pháp bền vững không chỉ là một nhu cầu mà còn là cơ hội.
Để thu hút khách hàng và duy trì uy tín. Trong đó, khả năng sử dụng công nghệ số không chỉ giúp.
Các cơ sở lưu trú du lịch tối ưu hóa quy trình nội bộ mà còn cung cấp trải nghiệm tuyệt vời cho khách hàng.
Hệ thống đặt phòng thông minh, ứng dụng cho phép quản lý tiện nghi và dịch vụ.
Thanh toán trực tuyến đều là những yếu tố quan trọng giúp cơ sở lưu trú du lịch nâng cao.
Chất lượng phục vụ và tối ưu hóa tài nguyên, phát triển hiệu quả và bền vững.